Hoạt chất chính có trong chất kích thích này khi sử dụng sẽ gây ảo giác mạnh, loạn thần, giãn đồng tử, kích động, căng thẳng, lo lắng, có thể có những tư tưởng cực đoan gây hại cho mình và người khác.
Trước đây thì chính phủ chưa có đưa vào danh mục cấm, nhưng thời gian qua thì có nghị định 126 đã đưa vô danh mục này cấm. Thì sắp tới công an thành phố, đặc biệt là lực lượng phòng chống ma túy sẽ tăng cường đấu tranh triệt xóa các đường dây mà mua bán chất gây nghiện dạng cỏ vì đã đưa vào danh mục cấm, thì công tác xử lý nó sẽ không còn khó khăn như trước đây nữa. Hiện lực lượng công an Quảng Ngãi đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé